Tại thành phố Hồ Chí Minh, công an phường Cô Giang, quận 1 đang tạm giữ Nguyễn Vũ Nguyên sinh năm 1972, trú quận 12 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên là đối tượng đã dùng hung khí đâm hai người trọng thương và bị tổ cảnh sát giao thông rút súng khống chế bắt để giao cho công an phường.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày hôm qua, lúc này Nguyên đang sử dụng dao bấm tấn công bà Nguyễn Thị Hằng và bà Tiêu Ngọc Liên.
Trước tình huống trên, hai cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ gần đó đã xông vào tước dao để khống chế Nguyên.
Hai nạn nhân bị thương nặng được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn và Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình cấp cứu.
Nguyên được đưa về trụ sở công an phường Cô Giang xử lý. Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn trong việc sinh hoạt hàng ngày.